Trên địa bàn tỉnh Gia Lai xảy ra tình trạng mưa lớn ở thượng nguồn đổ về.
Khiến lượng nước ở các hồ thủy điện thủy lợi liên tục tăng lưu lượng xả.
Trong đó thủy điện xả lũ đột ngột khiến công tác ứng phó ở hạ nguồn bị động.
Khiến nhiều người dân gặp nguy hiểm.
Trước tình trạng trên, Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai đã có công điện khẩn.
Chấn chỉnh việc vận hành xả lũ ở các hồ chứa thủy điện, thủy lợi.
Và triển khai các biện pháp phòng chống lũ lụt cho vùng hạ du.
Trong hai ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 11, thủy điện An Khê, Ca Nắc trên địa bàn thị xã An Khê.
Tỉnh Gia Lai tiếp tục tăng lưu lượng xả lũ từ 200 m ba một giây lên 600 m ba một giây.
Có lúc dự kiến lên 1.000 mét khối một giây.
Hơn 10 hộ dân đã phải di rời khẩn cấp.
Nhiều cánh đồng lúa ở bốn huyện thị xã là An Khê, Phú Thiện, Iapa và Iaunpa bị ngập trắng.
Điều đáng nói theo chính quyền địa phương.
Việc xả lũ của thủy điện An Khê Ca Nắc là không đúng quy trình.
Thủy điện này đột ngột xả lũ mà không thông báo trước cho Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Chỉ nhắn tin cho các huyện trước khi xả lũ vài giờ.
Trước sự tắc trách của thủy điện An Khê Ca Nắc.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai đã phải ra công điện khẩn.
Gửi hỏa tốc cho thủy điện và các huyện chấn chỉnh việc vận hành xả lũ.
Nhằm bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.